Hơn 600 cán bộ, chiến sĩ, huấn luyện viên, vận động viên của 88 đoàn thuộc các cục đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và công an các địa phương trong cả nước đã tham dự Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8, được khai mạc vào ngày hôm nay, mùng 6 tháng 7, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc là sự kiện thể thao lớn của lực lượng công an nhân dân, được tổ chức 5 năm một lần.
Đại hội lần thứ 8 diễn ra từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020 với 13 môn thi đấu.
Đây là hoạt động nhằm đẩy mạnh phong trào rèn luyện thể dục thể thao trong lực lượng công an nhân dân.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020 tại tỉnh Lâm Đồng sẽ bế mạc vào ngày 12 tháng 7.